Tối ngày 21 tháng 11 theo giờ địa phương, Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Séc đã tổ chức đưa 290 công dân Việt Nam từ Trung và Đông Âu về nước trên chuyến bay thẳng của hãng hàng không Bamboo Airways.
Đây là chuyến bay thẳng đầu tiên từ Việt Nam tới Séc hỗ trợ đưa công dân về nước trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 tại châu Âu, trong đó có các nước Trung và Đông Âu diễn biến phức tạp.
Chuyến bay có ý nghĩa rất quan trọng, không chỉ đáp ứng nguyện vọng về nước của những người Việt Nam có hoàn cảnh khó khăn.
Mà còn tạo tiền đề sớm hiện thực hóa thỏa thuận về việc thiết lập đường bay thẳng Hà Nội Praha trong chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc vào năm 2019 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đại sứ Việt Nam tại Séc, Chủ tịch Liên hiệp Hội người Việt Nam tại châu Âu cùng đại diện lãnh đạo Hội người Việt Nam tại Séc đã có mặt tại sân bay để tiễn bà con về nước trên chuyến bay đặc biệt này.
Trước chuyến bay này, Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Séc đã tích cực chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại Hungary, Ba Lan và Áo cũng như các cơ quan chức năng của Séc thực hiện công tác chuẩn bị nhằm bảo đảm an toàn cho chuyến bay.
Để chuẩn bị cho cái chuyến bay chở 290 công dân Việt Nam về nước thì Đại sứ quán đã phối hợp với rất nhiều cơ quan trong 2-3 tuần vừa qua, ráo riết làm các công việc để chuẩn bị an toàn cho chuyến bay.
Việc tổng hợp danh sách công dân từ các cơ quan đại diện của các nước Séc, Hungary, Ba Lan, Áo để thông báo cho tất cả các công dân về quy định xuất nhập cảnh của Séc trong mùa dịch cũng như là các quy định phòng chống dịch để bà con biết và tuân thủ các quy định này.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 trên thế giới đang diễn biến phức tạp, việc nỗ lực tổ chức các chuyến bay hỗ trợ công dân Việt Nam tại nước ngoài về nước thể hiện công tác bảo hộ.
Và sự quan tâm của nhà nước đối với cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập, làm việc và lao động tại nước ngoài.